Nga vừa công bố các biện pháp trừng phạt một công tố viên của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC cùng một số lãnh đạo cấp cao của Anh.
Đây là những nhân vật mà Moscow cho rằng đã phản đối quyết liệt chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.
Cụ thể, danh sách trừng phạt bao gồm 54 cá nhân, trong đó có công tố viên Karim Khan của ICC.
Bộ trưởng Thể thao Anh Lucy Frazer, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Anh Annabel Goldie và một số nhà báo của Anh.
Bộ Ngoại giao Nga cáo buộc những người có tên trong danh sách đã thực hiện các chính sách thù địch chống lại Moscow trong suốt một năm rưỡi qua.
Theo số liệu thống kê, Anh là một trong những nước ủng hộ tài chính và quân sự lớn cho Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt từ cuối tháng 2 năm 2022.